Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho hay, do ảnh hưởng nặng nề từ dịch COVID-19 nên nhiều doanh nghiệp và đơn vị vận tải trên địa bàn đã đề xuất cơ quan chức năng các biện pháp nhằm tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho các doanh nghiệp.
Chịu ảnh hưởng rõ nhất là hoạt động của vận tải hành khách công cộng khi khối lượng vận chuyển giảm sút nghiêm trọng, có thời điểm giảm tới 81% so với cùng kỳ.
Các đơn vị vận tải taxi, hợp đồng, lượt hành khách và lợi nhuận cũng giảm 40% đến 50%.
Tình hình tại các bến xe khách liên tỉnh cũng sụt giảm tương tự.
Nguồn doanh thu giảm sút hoặc không có doanh thu, nhưng các khoản chi phí doanh nghiệp vẫn phải trả như các khoản lãi vay ngân hàng, tiền thuế, tiền thuê mặt bằng, bảo hiểm xã hội cho người lao động, bảo hiểm vật chất.
Sở Giao thông Vận tải cho biết sẽ rà soát, kiến nghị cấp thẩm quyền các biện pháp hỗ trợ bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, góp phần tháo gỡ khó khăn cho hoạt động sản xuất kinh doanh.